Liên quan đến việc phát hiện một số ca nhiễm dịch COVID-19 mới được phát hiện tại thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay chín tháng 4, hơn 200 nhân viên từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC và một số quận huyện đã xuống tận nơi để lấy mẫu bệnh phẩm cho hơn 1.800 người dân.
Nhằm hạn chế việc người dân đi lại và tập trung đông người.
Việc lấy mẫu bệnh phẩm cho người dân kéo dài đến 23 giờ 30 phút. Đại diện CDC Hà Nội cho biết.
Mỗi ngày trung tâm lấy tối đa được 2.500 mẫu bệnh phẩm và dự kiến khoảng 4 ngày mới hoàn thành lấy mẫu cho toàn bộ cư dân thôn Hạ Lôi.
Đồng thời thêm một ngày để có kết quả.
Hiện huyện Mê Linh cũng đã đề nghị thành phố xét nghiệm toàn bộ thôn Hạ Lôi với gần 11 người.